Không ngừng tu dưỡng rèn luyện phẩm chất đạo đức, nâng cao trình độ nghiệp vụ, ý thức trách nhiệm, tận tụy với công việc, mưu trí dũng cảm, cương quyết khôn khéo trong đấu tranh phòng chống tội phạm, góp phần đảm bảo an ninh trật tự và xây dựng hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.
Sáu lời dạy được Chủ tịch Hồ Chí Minh gửi riêng lực lượng Công an Nhân dân vào đầu xuân Mậu Tý 1948. 75 năm qua, giá trị từ nội dung 6 điều đó đã khái quát nên hình mẫu chuẩn mực người cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân. Những vấn đề đó.

Thể lực lượng công an hướng vào đó để phấn đấu trong suốt cuộc đời công tác của mình. Từ phong trào thi đua học tập thực hiện 6 điều Bác dạy, lực lượng công an nhân dân đã lập nhiều chiến công, xuất hiện nhiều tấm gương điển hình xuất sắc trên các lĩnh vực công tác chiến đấu.
Cho đến hôm nay, những lời dạy quý báu của người là những phẩm chất không thể thiếu, là nhân tố quyết định để lực lượng công an hoàn thành xuất sắc yêu cầu, nhiệm vụ được giao.
Cái điều Bác Hồ dạy, tôi nói cái điều thứ ba đối với như là kính trọng lễ phép.
Trong cái bối cảnh cách đây 75 năm chỉ vậy, bây giờ phải hiểu.
Công an nhân phải lăn lộn và gắn bó với dân.
Phải phục vụ nhân dân.